Ngân hàng Nhà nước đã họp báo về việc đảm bảo tiền mặt và an toàn, thông suốt hoạt động thanh toán trong dịp Tết Nguyên đán năm 2018.
Theo đó, việc không phát hành tiền mới in dịp Tết Nguyên đán năm 2018 giúp tiết kiệm khoảng 280 tỷ đồng.
Theo tính toán của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, việc không phát hành tiền mới in dịp Tết Nguyên đán năm 2018 giúp tiết kiệm khoảng 280 tỷ đồng.
Nâng tổng mức chi phí tiết giảm từ khi thực hiện chủ trương này đến nay lên khoảng gần 2.200 tỷ đồng.
Về việc đáp ứng nhu cầu tiền mặt Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, Ngân hàng Nhà nước sẽ thường xuyên theo dõi.
Nắm bắt diễn biến thu chi tiền mặt và tồn quỹ tiền mặt tại các chi nhánh tỉnh, thành phố.
Tập trung mọi nguồn lực, sẵn sàng ứng trực mức cao nhất để kịp thời điều chuyển tiền, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiền mặt, kể cả trong trường hợp xảy ra đột biến.